Ngày 11 tháng 2, tức mùng 7 Tết Nguyên đán, các công sở tại Đà Nẵng đã bước vào ngày làm việc đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết kéo dài.
Theo ghi nhận, hầu hết các cơ quan đơn vị đã mở cửa làm việc bình thường, bảo đảm phục vụ tốt nhu cầu giao dịch hành chính của tổ chức công dân.
Bộ phận một cửa phường Thạch Thanh, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Trong ngày làm việc đầu tiên, lượng người dân đến giao dịch không nhiều và chủ yếu liên quan đến việc chứng thực.
Mặc dù giao dịch ít, nhưng cán bộ nhân viên tại đây vẫn có mặt đầy đủ và làm việc với tinh thần trách nhiệm cao.
Sáng nay mình đi đăng ký hồ sơ cho con đi học thì cũng cần cái chứng thực, thì phường cũng giải quyết nhanh về cái vấn đề hồ sơ, cái bản sao cho mình.
Sợ là cái không khí Tết vẫn còn, nhưng mà thực ra đi lên đây tôi chứng những cái giấy tờ rất là nghiêm và thời gian hẹn tôi là đến lấy giấy tờ đúng 10 giờ tôi quay lại là tôi đã lấy được.
So với ngày thường, lượng giao dịch hành chính.
Tại các đơn vị chưa nhiều nên tất cả các khâu đều được tiếp nhận, giải quyết nhanh chóng.
Nhiều cơ quan làm việc nghiêm túc thì đây là một trong những đơn vị mình thấy là làm việc nghiêm túc.
Các phòng ban và người nhân viên rồi người thường trực đều có người.
Cũng trong ngày làm việc đầu năm, một số địa phương đã tổ chức các giao dịch chính sách tín dụng, tạo điều kiện cho người dân sớm quay trở lại kinh doanh, sản xuất sau kỳ nghỉ Tết kéo dài.
Hôm nay là đúng cái ngày giao dịch.
Theo định kỳ của Ngân hàng Chính sách Xã hội để cho người dân được vay vốn đầu năm, tạo điều kiện cho người dân làm ăn ngay từ đầu năm.
Sáng nay thì chúng tôi cũng đã tổ chức giao dịch.
Ghi nhận trong ngày làm việc đầu năm mới, hầu hết các cơ quan công sở trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã trở lại làm việc nghiêm túc, đảm bảo phục vụ tốt nhu cầu của tổ chức công dân.